Trong khi các tỉnh miền Bắc đang phải hứng chịu đợt mưa kéo dài, thì tại khu vực Duyên Hải Nam Trung Bộ, đợt nắng nóng tiếp tục kéo dài.
Tại Quảng Ngãi, thời tiết nắng gắt dẫn đến nguy cơ thiếu nước vào cuối vụ hè thu.
Để đảm bảo nguồn nước tưới cũng như lượng nước trữ trong các hồ đập, địa phương và ngành nông nghiệp đã triển khai các biện pháp điều tiết nước, tưới luân phiên để phòng chống hạn cuối vụ.
Những ngày qua nắng liên tục đã làm mực nước hồ Sở Hầu cạn nhanh. Hiện trong lòng hồ chỉ còn 1 mét nước tưới, lượng tích trữ chưa đến 1/3.
Hồ Sở Hầu phục vụ tưới tiêu cho gần 100 hectare lúa và hoa màu nhưng thường xuyên đối diện tình trạng thiếu nước và hạn cuối vụ.
Nếu nắng nóng tiếp tục kéo dài trong những ngày tới, 50 hectare lúa và hoa màu sẽ có nguy cơ thiếu nước.
Trạm đang khảo sát và bố trí.
Lập kế hoạch và đã có biên bản cụ thể với lại Ủy ban nhân dân huyện và phòng nông nghiệp rồi là khe cái dòng chảy.
Dòng chảy hiện nay, dòng chảy ở cửa vào của sông đấy, cửa vào của sông.
Và khi mà có cái phương án này mà được phê duyệt thì trạm sẽ tiến hành là đem máy móc vô để mà đào móc dẫn luôn cái lượng nước tới, tăng cái lượng nước nước mặt.
Mưa trong đợt cuối tháng 6 vừa qua giúp tăng lượng nước tại các hồ chứa trên địa bàn tỉnh Quảng Ngãi.
Tuy nhiên, hiện có khoảng 1/3 hồ chứa có mực nước thấp do không có nguồn nước đổ về và nắng nóng trở lại.
Để chủ động nguồn nước tưới, phòng chống hạn, các địa phương và ngành nông nghiệp Quảng Ngãi đã triển khai các giải pháp như tưới luân phiên cho các cánh đồng.
Căn cứ tình hình thực tế cơ sở đưa lịch tưới phù hợp, đồng thời thông tuyến kênh bờ đập để tránh thất thoát nước trong quá trình tiêu dẫn.
Các giải pháp sử dụng máy bơm tưới ướt ráo để đảm bảo nước cho hết vụ cũng đang được tính toán nếu nắng hạn tiếp tục kéo dài.

Trước diễn biến thất thường của thời tiết, ngành nông nghiệp Quảng Ngãi đang tích cực phòng chống hạn.
Đồng thời khuyến khích người dân chuyển đổi cơ cấu cây trồng, thực hiện tiết kiệm nước, không sản xuất nông nghiệp ở những vùng thiếu nước, nắng nóng kéo dài.